Chào quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống. Ngoài đưa những thông tin về y tế, chúng tôi còn gửi tới quý vị những tin tức mới nhất liên quan tới xã hội, thời sự trong thời gian qua. Quý vị thân mến, mặc dù cố ca sĩ Phi Nhung đã ra đi một thời gian, để lại nhiều luyến tiếc cho những người yêu quý giọng ca bông điên điển này, nhưng mọi người vẫn rất quan tâm đến những thông tin liên quan.
Phi Nhung. Vừa rồi, thông tin ba con nuôi của Phi Nhung là Quỳnh Trang, Tuyết Ngân và Thiên Ngân sẽ sang Mỹ biểu diễn tưởng nhớ mẹ thu hút sự chú ý của khán giả.
Tuy nhiên mới đây nhất, trong buổi livestream của Trung tâm Thúy Nga, ba cô con gái nuôi của Phi Nhung luyến tiếc khi không thể sang Mỹ hát tưởng nhớ mẹ như dự định ban đầu.
Đầu tháng 11 năm nay, thông tin ba con nuôi của Phi Nhung là Quỳnh Trang, Tuyết Ngân, Thiên Ngân sẽ sang Mỹ biểu diễn Tưởng nhớ mẹ thu hút sự chú ý của khán giả.
Tuy nhiên, trong buổi livestream mới đây của Trung tâm Thúy Nga, hành trình ra hải ngoại của ba nữ ca sĩ gặp một số trục trặc đến từ khâu xin visa.
Theo đó, ba con nuôi Phi Nhung cho biết vắng mặt trong ngày cúng thất cuối cùng của mẹ là vì có mặt tại Hà Nội để phỏng vấn xin visa theo diện du lịch.
Trước đó, cả ba xin visa theo diện lưu diễn và trong lúc chờ đợi hồ sơ được duyệt, ba nữ ca sĩ chuẩn bị phương án dự phòng là xin visa du lịch.
Tuy nhiên, visa của cả ba đã bị từ chối.
Ban đầu tụi con nghĩ rằng vì tình hình dịch đang diễn biến phức tạp nên tụi con sợ hồ sơ, giấy tờ sẽ bị chậm trễ.
Các chị em tính với nhau sẽ có phương án dự phòng là xin visa theo diện du lịch.
Những lần trước tụi con đi lưu diễn thì đều có mẹ Nhung lo cho tụi con tất cả mọi thứ.
Lần này không còn mẹ nữa, tụi con phải tự tìm cách nên có chút bối rối và lo lắng.
Hiện tại cả ba đang đợi visa lưu diễn được duyệt.
Nếu như trong trường hợp xấu nhất mà tụi con không được duyệt.
Tụi con không thể có mặt trong show thì ba chị em cũng sẽ có một món quà nhỏ để gửi đến quý vị, Quỳnh Trang chia sẻ.
Tuyết Nhung đã xác nhận visa du lịch đã bị từ chối.
Vì visa của tụi em là visa du lịch nên đợt này không được duyệt.
Trước đó tụi em cũng có làm visa lưu diễn nên giờ đang đợi, chắc phải tầm 1 đến 2 tháng mới có kết quả.
Nếu tụi em qua không kịp show thì tụi em cũng sẽ đi qua một chuyến sau với chú Mạnh Quỳnh.
Trong khi đó, show diễn sẽ ghi hình vào ngày 11.
Và 12 tháng 12 tới, bà chủ trung tâm ca nhạc cũng cho biết sẽ không kịp thời gian.
Mặc dù đã rời xa dương thế, song cố ca sĩ Phi Nhung vẫn thường bị gọi tên vào những lùm xùm không đáng có.
Sau khi Phi Nhung qua đời, không chỉ Hồ Văn Cường mà ngay cả các con nuôi khác của cố ca sĩ cũng phải gánh chịu nhiều thị phi.
Trước những bàn tán xung quanh mẹ nuôi, Thiên Ngân đã chia sẻ nỗi lòng của mình trên mạng xã hội.
Và nhận được rất nhiều sự quan tâm, chú ý của cộng đồng mạng.
Sau khi nữ ca sĩ Phi Nhung rời cõi tạm, câu chuyện tình cảm, tiền bạc giữa cô và các con nuôi vẫn là đề tài được nhiều cư dân mạng quan tâm.
Trên các diễn đàn mạng, nhiều người mổ xẻ những tình tiết được người thân công bố và phán xét, đánh giá cách Phi Nhung nuôi dạy, dành tình cảm cho các con nuôi của mình.
Không chỉ Hồ Văn Cường hay những người con nổi tiếng, mà ngay cả việc Phi Nhung nuôi dạy các con nuôi ở mái ấm Vòng Tay Dưỡng Tử cũng bị đem ra bàn luận.
Trước những ồn ào này, con gái nuôi Phi Nhung.
Phạm Thiên Ngân đã lên tiếng.
Nữ ca sĩ cho hay, dù không nằm trong tâm bão của những cuộc mổ xẻ, bàn luận, nhưng cô và những anh chị em khác vẫn đều mệt mỏi, kiệt sức trước những ồn ào.
Trong thời gian qua tụi con cũng quá mệt mỏi rồi, con biết thời gian qua các cô chú anh chị rất quan tâm và yêu thương tụi con, tụi con rất biết ơn các cô các chú anh chị.
Thiên Ngân cho rằng những bàn tán xung quanh mẹ nuôi của cô là điều dư thừa và đang gây tổn thương cho những người ở lại.
Chính vì vậy, nữ ca sĩ xin cộng đồng mạng hãy ngừng bàn tán phán xét về cố ca sĩ Phi Nhung.
Nhưng trong số nhỏ, con vẫn biết còn bàn tán về mẹ con, như là những việc nhạy cảm đang diễn ra.
Sẵn con cũng nói luôn là nếu như những lời đó có thể đổi lại mẹ và mẹ con quay về, chúng con sẵn sàng chịu bao nhiêu cũng được, chỉ cần mẹ quay về bên tụi con thôi.
Còn nếu không thể trả mẹ về cho tụi con thì con xin cô chú anh chị có thể tiết chế.
Lại ạ. Con là nhân chứng sống nên con mong cô chú anh chị đừng suy diễn theo suy nghĩ của mình nữa ạ.
Chia sẻ của Thiên Ngân nhanh chóng thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Những người hâm mộ, người thân lên tiếng động viên Thiên Ngân bỏ qua những lời đồn đoán, phán xét để tập trung cho việc học hành và cuộc sống riêng.
Không riêng Thiên Ngân, trước đó rất nhiều người thân của cố ca sĩ Phi Nhung đã lên tiếng, mong muốn chấm dứt những ồn ào để cố ca sĩ được thanh thản, những người ở lại cũng được bình an.
Được biết, Thiên Ngân là một trong số 23 người con nuôi của Phi Nhung thành danh khi đi theo con đường ca hát.
Sinh năm 2003, Thiên Ngân khi tham gia chương trình Solo cùng Bolero năm 2015 đã được Phi Nhung nhận làm con nuôi.
Khi còn tại thế, cô ca sĩ rất mực yêu quý giọng ca nhí.
Trong quãng thời gian Phi Nhung chiến đấu với bệnh tật, Thiên Ngân dù không thể ở cạnh nhưng luôn dõi theo và cầu nguyện những điều tốt đẹp sẽ đến với mẹ.

Thiên Ngân là tân sinh viên ngành kinh doanh quốc tế của trường Đại học Kinh tế Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng niềm vui đỗ đại học không thể trọn vẹn vì phải chịu cảnh chia ly với người mẹ nuôi đáng kính.
Việc ba cô con gái nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung không thể tới Mỹ hát tưởng nhớ mẹ không chỉ là niềm tiếc nuối của ba cô con gái mà còn là sự tiếc nuối của nhiều khán giả hâm mộ.
Tuy nhiên, cố ca sĩ Phi Nhung vẫn còn sống mãi trong lòng người yêu quý và những thế hệ sau.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
Những thông tin mới nhất về sự việc tới quý vị. Quý vị hãy like, subscribe để theo dõi nhiều hơn những tin tức.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.